Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Ngon.
Trú tại xã Nhân Mỹ, huyện Trợ Mới về tội cối gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 5 năm 2022, Phạm Thiên Hoa, Nguyễn Huỳnh Đức cùng chú tệ xã Nhân Mỹ và một số người bạn tổ chức ăn nhậu.
Khi Hoa đi ngang qua nhà của Nguyễn Văn Ngon thì xảy ra mâu thuẫn.
Hoa kể lại sự việc cho Đức và những người cùng nhậu chung.
Lúc này cả nhóm đến nhà Ngon để hỏi chuyện, thấy ông Nguyễn Văn Giàu là cha ruột của Ngon, hai bên tiếp tục mâu thuẫn đánh nhau.
Thấy cha mình bị đánh, Ngon đã vào nhà lấy dao đâm trúng vào lưng của Hoa, gây thương tích với tỷ lệ mười hai.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Nghĩa, trú tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, 10 năm tù về tội giết người.
Theo có trạng, anh Nguyễn Duy Trúc chú tại tỉnh Đồng Nai mở quán ăn ở phường Thống Nhất.
Do thấy quán anh Trúc bỏ rác phía trước nhà làm mất vệ sinh nên ngày 22 tháng 12 năm 2019.
Nghĩa đã lấy cây gậy ba khúc bằng kim loại đi đến quán anh Trúc nói chuyện và dẫn đến cãi đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Nghĩa đã lấy con dao dài gần đó đâm anh Trúc nhiều nhát và bỏ trốn.
Đến tháng 10 năm 2021 thì bị bắt. Hậu quả anh Trúc bị thương tật tỷ lệ 37.
Việc nạn nhân không chết là do được cứu kịp thời và nằm ngoài ý muốn của Nghĩa.
Do đó hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thành Nghĩa 10 năm tù về tội giết người.
Công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Trần Văn Hữu Tín, chú tại xã Bình Thạnh, huyện Thạnh Phú.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Văn Hữu Tín đang là nhân viên của một ngân hàng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Lợi dụng sự tin tưởng của nạn nhân, Tín đã gọi điện nói dối có khách hàng cần vay số tiền là 300 triệu đồng.
Để đáo hạn ngân hàng và được nạn nhân cho vay.
Đến hạn trả tiền nhưng không liên hệ được, nạn nhân đã đến ngân hàng của Tiến làm việc.
Để tìm hiểu thì phát hiện mình đã bị Tín lừa nên đã làm đơn tố giác với cơ quan công an.
Vào ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Nghệ An cho biết Phòng Cảnh sát Hình sự vừa khởi tố một đối.
Tượng cưỡng đoạt tài sản của người nổi tiếng.
Đó là Vũ Văn Đức sinh năm 2000, trú tại huyện Hà Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Từ tháng 2 năm 2022, do cần tiền tiêu xài, Đức đã lập nhiều tài khoản Facebook ảo.
Rồi xin làm quản trị viên của các nhóm antifan, trang fanpage có số lượng người theo dõi lớn.
Sau đó Đức đã đăng các bài viết có thông tin bịa đặt nhằm bôi nhọ uy tín của các diễn viên, ca sĩ, người nổi tiếng.
Từ đó Đức liên hệ với các nạn nhân để thỏa thuận gỡ bài, xóa ảnh nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Với thủ đoạn như vậy, Đức đã ba lần cưỡng đoạt tài sản của một ca sĩ với tổng số tiền 128 triệu đồng.
Thưa quý vị, hành vi mua bán người đã xâm phạm đến những quyền cơ bản nhất của con người.
Đẩy nhiều người trở thành món hàng bị mua đi bán lại và bị cưỡng bức lao động nghiêm trọng.
Thế nhưng tình trạng mua bán người vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Bởi sự thiếu hiểu biết của một bộ phận quần chúng nhân dân.
Và trước tình hình đó, công an các đơn vị địa phương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Để người dân hiểu những phương thức thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Ghi nhận ngay sau đây tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Năm 2019, lợi dụng vào hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Không công ăn việc làm ổn định, các đối tượng xấu đã rụ rỗ anh Chử Văn Việt sang Trung Quốc để làm thuê.
3 năm dòng dã bị bóc lột sức lao động, nghĩ lại những năm tháng tủi hờn đó.
Anh Việt càng thấy may mắn khi được giải cứu về địa phương. Sau khi trở về địa phương thì tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn, nhưng được sự giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Nên là tôi cũng ổn định hơn. Qua sự việc của tôi thì tôi cũng khuyên mọi người là không nghe theo lời dụ dỗ của người xấu để đi sang bên kia làm ăn.
Không riêng gì anh Chử Văn Việt, từ đầu năm 2022 đến nay.
Tính riêng xã Ba Vì, huyện Ba Vì đã có gần chục nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Trong đó có 3 người được giải cứu an toàn.
Công an xã cũng đã tiến hành làm việc với lại những người này.
Đồng thời là cũng đề nghị với tham mưu cho chính quyền địa phương là cũng thăm gặp, động viên.
Tìm hiểu, nắm tư nguyện vọng để phát triển kinh tế, giúp người ta có thể là đảm bảo cuộc sống.
Cũng như là cái điều kiện để mà hòa nhập với lại bà con ở địa phương.
Hiện tại là họ cũng đang cùng với lại những người anh em để phát triển cái nghề thuốc nam.
Gia truyền tại địa bàn xã.
Song song với công tác giải cứu, tiếp nhận và hỗ trợ để các nạn nhân mua bán người.
Trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Để nâng cao nhận thức của nhân dân, làm tốt công tác phòng ngừa.
Công an huyện Ba Vì cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền về các phương thức thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Đặc biệt là mua bán người ẩn nấp dưới hình thức di cư lao động.
Công an huyện Ba Vì cũng đã ra các cái thông báo tuyên truyền để giao tận tay đến từng hộ dân trên địa bàn.
Cũng như là ra các cái phiếu giao việc, kế hoạch để triển khai đến lực lượng công an chính quy bố trí tại cơ sở.
Từ công tác này thì cái việc tuyên truyền phòng ngừa cũng đã thiết thực và nó đi sâu hơn đến từ người dân.
Ngoài ra thì cái tuyên truyền phòng ngừa trên hệ thống loa truyền thanh cũng đã được quan tâm trong thời gian vừa rồi.
Khi mà nạn nhân mà bị đã là nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo rồi.
Thì cách tốt nhất là phải tìm mọi cách là giữ liên lạc và làm sao phải bí mật để thông tin cho công an cơ sở nơi sở tại.
Mua bán người là tội phạm có nguồn thu lợi bất chính cao chỉ sau ma túy và mua bán vũ khí.
Do vậy, thủ đoạn mua bán người ngày càng tinh vi, phức tạp hơn.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, mỗi người dân cũng cần nâng cao cảnh giác.
Bởi bất kỳ ai cũng có thể trở thành nạn nhân của mua bán người.
Thưa quý vị, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang phối hợp cùng với phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng Điện Biên.
Và Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang vừa bắt quả tang một đối tượng nam giới về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin, 400 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 18 h 30 phút ngày 3 tháng 10, tổ công tác làm nhiệm vụ tại khu vực bản Na Láy ở xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Thì phát hiện một người đàn ông đi xe máy di chuyển từ hướng cửa khẩu quốc tế Tây Trang về phía tổ công tác có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng lại để kiểm tra, nhưng người đàn ông này đã tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi và khống chế, phát hiện đối tượng cất giấu trong người một túi ni lông màu đen có chứa hai bánh heroin và 400 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận là Lò Văn Nghiên, trú tại tỉnh Điện Biên. Số ma túy trên, Nghiên vận chuyển thuê cho một người đàn ông chưa rõ danh tính với số tiền công là 10 triệu đồng.
Ngày 4 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Cụ thể vào rạng sáng ngày 2 tháng 10.
Thì phát hiện hơn 200 người đang nhảy múa trong tiếng nhạc.
Thấy có công an.
Nhiều đối tượng đã vứt ma túy xuống sàn nhà để phi tang và tìm cách tháo chạy nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả tang Phan Văn Truyền, trú tại huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Là nhân viên của quán về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh có 105 đối tượng dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Công an thị xã Hoàng Mai vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp ở tiệm vàng.
Bắt giữ đối tượng là Trần Bình, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó vào ngày 25 tháng 9, Bình đã đột nhập vào tiệm vàng lấy trộm 7 chiếc điện thoại di động cùng với nhiều trang sức bằng vàng và bạc.
Số tài sản này Bình mang ra Hà Nội bán được hơn 108 triệu đồng.
Sau đó đối tượng quay lại Đà Nẵng để lẩn trốn rồi bị lực lượng chức năng vây bắt.
Tại cơ quan công an, Bình khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoàng Mai đã thu giữ được 6 chiếc điện thoại di động.
Và một số trang sức bằng vàng bạc có liên quan tới vụ án, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Thưa quý vị và các đồng chí, trước nhu cầu đi xuất khẩu lao động để thay đổi cuộc sống ngày càng tăng cao.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa điều tra làm rõ đối tượng Trần Thị Bích Ngọc, 37 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã mượn danh nghĩa của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ du lịch China Việt.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, gọi tắt là công ty China Việt, để lừa đảo chiếm đoạt số tiền rất lớn của nhiều người có nhu cầu đi Mỹ.
Trần Quang Thái, 34 tuổi, là em trai của Ngọc, đã giúp sức tích cực cho Ngọc trong quá trình thực hiện hành vi trên.
Qua đồng nghiệp giới thiệu, một người đàn ông 45 tuổi quê tỉnh Sóc Trăng lái xe dịch vụ tại thành phố Biên Hòa.
Đã nhờ Ngọc giúp đỡ đi xuất khẩu lao động bên Mỹ.
Ngọc đồng ý giúp đỡ với chi phí trọn gói 350 triệu đồng, kèm cam kết khi xuất cảnh sang Mỹ sẽ giúp xin việc làm với mức lương từ 4 đến 5 nghìn đô la Mỹ một tháng.
Trước khi đến Mỹ phải đi du lịch nhiều nước nhằm tạo uy tín, xin thị thực nhập cảnh và phải đến Canada trước khi đến Mỹ.
Sau khi đưa tiền, người đàn ông này chỉ được Ngọc cho đi du lịch một số nước châu Á, không đến được Mỹ như cam kết và mất liên lạc.
Ngọc hứa hẹn rồi làm hồ sơ rồi đóng tiền đợt 1, rồi đợt 2, đợt 3, rồi đóng trước cho nó đợt 1 là 100.
Đợt 1, đợt 2 là 107, rồi tổng là số tiền là đóng cho Ngọc là 207 227 triệu. Rồi trong vòng xong trong.
Vòng 8 đến 10 tháng là đi qua tới Mỹ. Việc sang Mỹ thì.
Không, Ngọc không hứa được.
Sau đó bắt đầu liên lạc với Ngọc, với nhắn tin này không trả lời, từ đó tới sau là cũng không liên lạc được luôn.
Và các đối tượng này đưa ra cái thông tin nên là sang bên Canada sẽ có luật sư, có người am hiểu pháp lý để làm thủ tục đưa những đối tượng, những người Việt Nam có nhu cầu đi Mỹ từ Canada sang thẳng bên Mỹ.
Một số người đã từng đi phỏng vấn để xin visa, xin thị thực đến Mỹ. Tuy nhiên là quá trình phỏng vấn này rất là khó khăn, nhiều người là phỏng vấn không được.
Và người ta nghĩ rằng là không có cách nào để trực tiếp phỏng vấn để đi đến Mỹ được.
Khi mà các đối tượng gian dối, lừa đảo người ta như vậy thì người ta tin tưởng, người ta hy vọng là các đối tượng này làm được theo cái cam kết.
Một trường hợp khác cũng được Ngọc cam kết đưa đến Mỹ mà không cần chứng minh thu nhập, không phải đặt tiền bảo lãnh và dùng nhiều thủ đoạn khác để tạo niềm tin.
Người này đã đưa cho cháu gái, chú ở thành phố Biên Hòa, 480 triệu đồng giao cho Ngọc làm thủ tục đưa hai mẹ con chị gái qua Mỹ.
Đồng thời giới thiệu nhiều bạn Việt kiều Mỹ gửi tiền cho Ngọc làm thủ tục đưa người thân sang Mỹ.
Thăm gia đình, du lịch, lao động.
Với thủ đoạn trên, từ cuối tháng 2 đến cuối tháng 9 năm 2019, Ngọc đã nhận tiền của hơn 20 người với tổng số tiền gần 4 tỷ đồng.
Trần Quang Thái đã giúp sức tích cực cho chị mình trong việc tiếp nhận hồ sơ, hỗ trợ, hướng dẫn người Việt Nam có nhu cầu đi Mỹ làm hộ chiếu.
Các cái con đường đi khác không qua con đường lãnh sự quán, qua con đường cơ quan ngoại giao thì đều là bất hợp pháp.
Thứ hai là những đối tượng này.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
Vào trưa nay tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy quán karaoke trên đường Nguyễn Tất Thành.
Lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay, mùng 4 tháng 10, tại quán karaoke có địa chỉ 249 đường Nguyễn Tất Thành.
Đám cháy xuất phát từ tầng 4 của tòa nhà.
Lúc này quán karaoke vẫn chưa có khách, đang tạm dừng hoạt động để sửa chữa thì xảy ra cháy.
Nhận được tin báo, công an.
Hải Châu đã điều động 4 phương tiện chữa cháy gồm xe thang và hàng chục chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận từ phía bên ngoài bằng xe thang và đục tường từ bên trong để thoát khói, khống chế kịp thời đám cháy.
Theo ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người, nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.